Vườn quốc gia Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn là một trong những điểm nóng về phá rừng đã được phóng viên truyền hình nhân dân phản ánh thời gian gần đây.
Sau hơn 7 năm tạm lắng thì các đối tượng lâm tặc đã hoành hành trở lại với những thủ đoạn rất tinh vi.
Chưa bao giờ câu chuyện quản lý và bảo vệ rừng ở Bắc Kạn lại nóng như hiện nay.
Thực trạng này đòi hỏi cần có sự vào cuộc quyết liệt và hiệu quả hơn nữa của các cơ quan chức năng.
Đây là một trong những cây nghiến chỉ được phát hiện khi lực lượng kiểm lâm và nhóm phóng viên đi thực tế tại hiện trường.
Mặc dù những cây nghiến ở Pù Tòng, một trong những khu vực vùng lõi của vườn quốc gia Ba Bể, không bị chặt mới.
Nhưng với cây gỗ nghiến đã bị chặt trước đó thì đã và đang bị xâm hại như thế này.
Các đối tượng lâm tặc rất tinh vi khi sử dụng chiêu thức khai thác dần dưới dạng thớt nghiến.
Vẫn chưa có thống kê đầy đủ về số gỗ đã bị khai thác trái phép nằm tại vườn quốc gia Ba Bể.
Tuy nhiên, từ những hình ảnh thực tế tại riêng khu vực cột mốc 48, 49, 50 và khu vực Pù Tòng.
Số lượng gỗ đã bị chặt có thể lên đến hàng trăm mét khối.
Đây là cái thời điểm sau khi thời vụ xong là bắt đầu mùa nông nhàn là họ lại tiếp tục lén lút vào rừng để xẻ thớt.
Theo anh thì những cái cây mà cứ bị hạ ở đây này thì các anh bảo vệ có khó không?
Bảo vệ rất là khó.

bảo vệ rất là khó
Dân ở đây là người ta cứ theo dõi.
Lực lượng kiểm lâm đi làm như thế nào đến lúc ấy là họ theo dõi sơ hở là bắt đầu người ta lại lén lút vào.
Để xử lý ngăn chặn vấn đề này, theo lãnh đạo hạt kiểm lâm vườn quốc gia Ba Bể.
Ngoài việc duy trì quân số trực 24 trên 24 giờ tại các chốt trạm.
Lực lượng kiểm lâm của vườn quốc gia còn chia thành nhiều tổ để cơ động trong việc tuần tra phát hiện và xử lý vi phạm.
Thế nhưng, việc kiểm soát vẫn hết sức khó khăn.
Hiện nay, lực lượng kiểm lâm của vườn quốc gia chỉ có hơn 30 người.
Trong khi đó, diện tích của vườn quốc gia Ba Bể lên đến hơn 10.000 hectare. Trước, trong và sau Tết.
Thì chúng tôi đã nhận định là cái mùa này sẽ là mùa vi phạm. Thì chúng tôi đã cử lực lượng, toàn bộ lực lượng là tập trung là lên trên rừng, mắc võng ở trên rừng, đấy, mang cơm nắm đi, mắc võng trên rừng. Đấy, thế nhưng mà cũng khó, lực lượng bây giờ cũng rất là mỏng. Mà các đường đi thì lại chỗ nào cũng đi được. Đấy, cho nên là anh em cũng không thể xuể, các đối tượng chiêm lợn ấy nó quá nhiều. Đấy, hơn nữa là bây giờ là cái việc cái lợi nhuận nó quá cao.
Người dân biết là làm thế là vi phạm luật nhưng mà vẫn cố tình.
Đấy là một cái mà anh em cũng đã tuyên truyền rất là nhiều nhưng mà gặp nhiều khó khăn.
Việc mất rừng trước hết đó là trách nhiệm của lực lượng kiểm lâm địa bàn.
Thế nhưng bên cạnh đó cũng cần phải làm rõ hơn về trách nhiệm của các cấp chính quyền cơ sở.
Những tổ chức cá nhân được giao khoán bảo vệ rừng.
Ngay sau khi sự việc chặt phá rừng trái phép ở vườn quốc gia Ba Bể.
Những tháng gần đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo sự vào cuộc quyết liệt.
Của các cơ quan chức năng nhằm nhanh chóng tìm ra thủ phạm.
Ngăn chặn tình trạng chặt phá, khai thác gỗ nghiến trái phép.
Phải nói là chúng tôi rất vất vả để đấu tranh với cái đối tượng này.
Vừa rồi thì trong mấy tháng vừa rồi thì nhiều đối tượng là hiện nay chúng tôi đã giao lực an ninh.
Nắm được các đối tượng đầu nậu và một số đối tượng thường tiếp tay.
Thì đã có cái lý lịch và theo dõi để chúng tôi có những cái.
Chuyên án để xử lý tận gốc vấn đề.
Các ngành chức năng cần phải mạnh tay hơn nữa, kiên quyết hơn nữa.
Và có những giải pháp cụ thể để bảo vệ rừng.
Nếu không, việc giữ rừng sẽ vẫn còn rất nhiều gian nan.
Và những cây gỗ nghiến với tuổi đời hàng trăm năm vẫn sẽ có nguy cơ bị chặt hạ bất cứ lúc nào.